Đang sinh sống. Trong những năm qua, nhiều khu công nghiệp mọc lên, đóng góp to lớn vào sự phát triển của cả nước.
Tuy nhiên, sự phát triển kinh tế và mức sống của người dân được cải thiện đã đẩy nhu cầu về năng lượng tăng cao.
Do đó, việc tăng cường nguồn năng lượng thay thế không chỉ phát triển kinh tế của vùng, giảm ô nhiễm mà còn đóng góp giải quyết vấn đề nóng lên toàn cầu.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long có khí hậu gió mùa, nóng và ẩm với hai mùa rõ rệt.
Mỗi năm, đồng bằng sông Cửu Long nhận trung bình 2.200 cho đến 2.500 giờ nắng.
Với năng lượng bức xạ mặt trời trung bình ngày là từ 4,3 cho đến 4,9 kWh trên 1 m2.
Tiềm năng khai thác năng lượng ánh sáng rõ ràng rất lớn.
Ước tính cứ 1 mét vuông lắp đặt các tấm pin mặt trời có thể thu 5 kWh điện mỗi ngày.
Nguồn chiếu sáng này rất ổn định.
Với hơn 90% số ngày trong năm đều nhận được ánh sáng mặt trời đủ mạnh để vận hành các thiết bị thu năng lượng mặt trời.
Đồng bằng sông Cửu Long còn có các thuận lợi về địa hình và điều kiện gió biển ven bờ mạnh khoảng 5,5 cho đến 6 m một giây ở độ cao 80 m.
Tiềm năng khai thác năng lượng gió ven bờ biển có thể đạt từ 1.200 cho đến 1.500 MW.
Trước những lợi thế đó, các dự án điện mặt trời, điện gió đã được phát triển mạnh mẽ tại 13 tỉnh trực thuộc đồng bằng sông Cửu Long.
Bạc Liêu là địa phương được biết đến điện gió đầu tiên bởi nhà máy điện gió Bạc Liêu 1 và Bạc Liêu 2 đang hoạt động.
Hàng chục trụ tua bin gió cao sừng sững in trên nền trời xanh và những cánh quạt khổng lồ quay vòng liên tục phát điện hòa vào điện lưới quốc gia.
Từ năm 2019 đến ngày 15 tháng 10 năm 2020, đã có 10 dự án nhà máy điện gió được khởi công trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu với tổng công suất 562 MW và tổng vốn đăng ký đầu tư là gần 1 tỷ đô la Mỹ.
Cùng với hơn 27 dự án điện gió khác với tổng công suất hơn 5.000 MW đang chỉnh bổ sung quy hoạch điện 8 của quốc gia.
Nói chung là tiềm năng điện tái tạo từ Bạc Liêu thì có điều kiện rất là thuận lợi.
Bạc Liêu thì có bờ biển dài 56 km và cái phần bức xạ nhiệt thì cũng đảm bảo cho cái năng lượng mặt trời.
Hơn nữa là cái tốc độ gió cũng đảm bảo cho quá trình phát triển năng lượng gió.
Tỉnh rất tích cực triển khai cũng như kêu gọi các nhà đầu tư.
Để đầu tư Bạc Liêu trong quá trình phát triển năng lượng gió với cái điều kiện tiềm năng sẵn có của mình.
Qua đó cũng tạo điều kiện thuận lợi nhất trong quá trình làm các cái thủ tục.
Như các cái vấn đề về giải phóng mặt bằng để tạo điều kiện thuận lợi cho nhà đầu tư triển khai nhanh để đảm bảo cái tiến độ theo kế hoạch đề ra.
Bạc Liêu đặt mục tiêu tổng công suất nguồn điện đến năm 2030 đạt khoảng 9.780 MW, trong đó điện gió là 5.000 MW.
Điện mặt trời là 1.550 MW, điện khí là 3.200 MW, điện sinh khối 30 MW.
Sản lượng điện hàng năm đạt khoảng 31 tỷ kwh, trong đó điện mặt trời đạt khoảng 1 tỷ kwh.
Cùng với đó, tỉnh Bạc Liêu cũng kiến nghị chính phủ xem xét, chấp thuận cho đầu tư lưới truyền tải 500 kV.
kv đồng bộ các dự án nguồn điện trên địa bàn tỉnh theo cơ chế đầu tư xã hội hóa.
Trong đó, ưu tiên cho các nhà đầu tư có dự án nguồn điện lớn trên địa bàn tỉnh tham gia.
Áp dụng tương tự như trường hợp đầu tư đường dây truyền tải 500 kV, 220 kV phục vụ các dự án điện mặt trời tại tỉnh Ninh Thuận.
Tỉnh ủy cũng ra kế hoạch và ủy ban cũng đã căn cứ vào kế hoạch của tỉnh ủy.
Ủy ban cũng có kế hoạch để cho cái định hướng phát triển cái năng lượng của tỉnh trong thời gian sắp tới.
Trong kế hoạch đó thì cũng phân công các ngành, các địa phương với vai trò trách nhiệm của mình.
Để góp phần thực hiện cái chuyển dịch năng lượng.
Đảm bảo theo cái chủ trương chung cũng như cái định hướng phát triển của tỉnh trong thời gian sắp tới.
Song song với chuyện phát triển các cái nguồn mới thì cũng tranh thủ tập đoàn.
Nhân lực để đầu tư các đường dây.
Ngoài ra thì tỉnh cũng vận động các nhà đầu tư cùng nhau cũng xã hội hóa vấn đề này.
Thông qua bộ cũng như tập đoàn để chúng ta tạo điều kiện thuận lợi.
Làm thế nào chia sẻ để đầu tư các cái đường dây.
An Giang cũng được đánh giá có tiềm năng phát triển các nguồn năng lượng tái tạo có sẵn.
Đặc biệt, nguồn năng lượng mặt trời được lựa chọn là một trong những nguồn năng lượng tái tạo thay thế.
Trong chiến lược phát triển năng lượng của tỉnh.
Với số giờ nắng trung bình 2.400 giờ, bức xạ mặt trời nằm trong khoảng 4,7 cho đến 5,1 kWh một mét vuông một ngày.
Hầu hết các địa phương trong tỉnh đều có tiềm năng khai thác năng lượng mặt trời.
Hiện tỉnh An Giang đang có 13 dự án nhà máy điện mặt trời đăng ký đầu tư trên địa bàn tỉnh.
Với tổng công suất khoảng 1.699 MWp, tập trung tại các huyện Tịnh Biên, Tri Tôn, Châu Thành, Châu Phú và An Phú.
Và 5 dự án nhà máy điện gió với tổng công suất khoảng 656 MWp tập trung tại Thoại Sơn và Tri Tôn.
Đã được Ủy ban nhân dân tỉnh chấp thuận chủ trương nghiên cứu, khảo sát, lắp đặt cột đo gió.
Hiện tại thì giai đoạn nhà máy đang vận hành là giai đoạn 1 2.
Là được 104 MW và giai đoạn 34 sắp đưa vào vấn đề đóng điện là 106 MW.
Tôi làm việc đã được hơn một năm thì ở đây là bức xạ rất là tốt, phù hợp với thực hiện năng lượng mặt trời.
Tỷ lệ chiếu sáng theo nhận thấy là đạt tốt, nhiều lúc cao trào là lên đạt công suất đỉnh của nhà máy.
Chạy hết công suất lắp đặt của pin đó là được 95 MW AC.
Hiện tại thì trên địa bàn tỉnh An Giang thì tính tới điểm hiện tại đó.
Thì đã có 4 nhà máy điện mặt trời và đã vận hành phát điện.
Với tổng công suất là 214 MW, thì dự kiến là cuối năm nay sẽ phát hành thêm 106 MW.
Tổng cộng là nâng lên là khoảng 320 W.
Tỉnh thì cũng đã có một cái đề án phát triển năng lượng mặt trời. Thì cái.
Tiêu chí thì để chọn là để phát triển đề án là lựa những cái vùng đất mà sản xuất kém hiệu quả.
Những cái vùng đất mà khô cằn thì để phát triển điện mặt trời.
hiện tại thì dùng đất khô cằn để phát triển điện mặt trời
Dự án mà điện mặt trời Sao Mai cũng phát triển trên cái vùng đất đó.
Với đặc thù là vùng đất nông nghiệp lớn nhất của cả nước.
Và lợi thế về tự nhiên trong khai thác năng lượng tái tạo.
Các mô hình điện mặt trời kết hợp nông nghiệp đã và đang được khuyến khích phát triển tại đồng bằng sông Cửu Long.
Theo các chuyên gia, mô hình kết hợp điện mặt trời và sản xuất nông nghiệp có nhiều ưu điểm.
Mang lại lợi ích về kinh tế và xã hội như giải quyết bài toán về sử dụng tài nguyên đất giữa phát triển năng lượng và sản xuất nông nghiệp.
Tận dụng mái che sẵn có, tăng doanh thu cho nông trại, chủ động được nguồn điện phục vụ sinh hoạt, sản xuất.
Nhất là với những trang trại ở xa khu dân cư, xa điện lưới, đường dây điện xa gây hao tổn điện năng nhiều.
Giảm áp lực cho lưới điện quốc gia, góp phần giảm phát thải carbon, xây dựng nguồn năng lượng bền vững.
Thế nhưng vẫn còn không ít dự án đã phải sang nhượng khi đầu tư vào mô hình điện mặt trời kết hợp nông nghiệp công nghệ cao.
Bởi chưa tìm được mô hình nông nghiệp thích hợp sau khi lắp đặt pin.
Bên mình có làm một số cái mô hình tại Phụng Hiệp đã đấu nối được 30 và ở dưới cũng có trồng nấm nuôi lươn.
Nhưng mà gặp một vấn đề về chính sách này kia, cho nên thực sự là bên mình đã bán cái dự án đó là cái mô hình nông nghiệp ở dưới nó không phù hợp.
Lúc đầu cái mái nó khá là thấp, có khả năng mình đi vào những người cao cao một chút có thể bị đụng đầu thì nó không phù hợp với mô hình là nông nghiệp.
Ở dưới mình cũng nuôi trồng nó cũng khó nữa, cho nên mình đang chuyển đổi cái mô hình đó qua một cái mô hình khác.
Giả sử như doanh nghiệp nào mua lại mô hình đó, có thể đào ao để nuôi cá thì nó phù hợp hơn.
Để kết hợp sản xuất nông nghiệp và điện mặt trời nhằm tối đa hóa lợi nhuận trên cùng một đơn vị diện tích.
Tới đây, rất cần sự phối hợp giữa Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Tài nguyên Môi trường.
Để định hướng cho các địa phương sử dụng đất đai, đất nông nghiệp trồng lúa, kết hợp sử dụng năng lượng mặt trời áp mái, phát huy được những lợi ích trong tương lai.
Nhất là tận dụng được lợi thế về phát triển điện mặt trời để đưa đồng bằng sông Cửu Long thành trung tâm năng lượng tái tạo.
Cái điện mặt trời thì chúng tôi cũng quy hoạch, còn cái cơ địa thì nói chung nó cũng còn rất nhiều, cũng như cái điện gió.
Tuy nhiên hiện nay thì chúng tôi đang thực hiện cái kế hoạch quy hoạch sử dụng đất của giai đoạn 2021 2030 và kế hoạch sử dụng đất thời kỳ đầu là 21.
Thì chúng tôi sẽ đưa những cái định hướng quy hoạch này vào trong kế hoạch đất sử dụng tới đây để tạo cái điều kiện kêu gọi các cái doanh nghiệp đầu tư vào những cái lĩnh vực điện sạch theo đúng cái chủ trương của chính phủ.
dự thảo quy hoạch vùng đồng bằng sông cửu long thời kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Do Bộ Kế hoạch và Đầu tư soạn thảo sẽ được trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt vào cuối năm 2020.
Đồng bằng sông Cửu Long định hướng sẽ thay thế tất cả các nhà máy điện than chưa xây dựng bằng các nhà máy điện sử dụng khí thiên nhiên LNG và năng lượng tái tạo, mặt trời, điện gió và trở thành vùng xuất khẩu năng lượng.
Tuy nhiên, câu chuyện làm thế nào để phát triển năng lượng tái tạo tại đây một cách hài hòa và giảm thiểu được các tổn thất vẫn là một bài toán khó.
Bởi muốn đáp ứng nhu cầu điện năng phát triển kinh tế xã hội cho cả vùng, việc chọn lựa tiếp cận các công nghệ tiên tiến trên thế giới để thực hiện lộ trình sử dụng năng lượng tái tạo là một trong những giải pháp khoa học tiến bộ, khả thi cũng cần phải được lựa chọn kỹ.